Vâng, thưa quý vị, hôm nay là ngày mùng 1 Tết, cũng là ngày đầu tiên của tháng 2 năm 2022.
Thì rất nhiều những chính sách mới sẽ có hiệu lực, quy định mới về xuất xứ hàng hóa.
Và ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Quy định mới về xuất xứ hàng hóa.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Nghị định 111/2021 NDCP sửa đổi bổ sung điều 15 xuất xứ hàng hóa.
Cụ thể, tổ chức cá nhân sản xuất, xuất khẩu, nhập khẩu tự xác định và ghi xuất xứ hàng hóa của mình.
Đảm bảo trung thực, chính xác, tuân thủ các quy định pháp luật về xuất xứ hàng hóa.
Xuất khẩu, nhập khẩu hàng hóa sản xuất tại Việt Nam hoặc các cam kết quốc tế mà Việt Nam tham gia.
quy định mới về xuất xứ hàng hóa